xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo
Là đội trưởng, người cán bộ chỉ huy này luôn xông pha đi đầu, kề vai sát cánh chia lửa cùng anh em chiến sĩ trong mọi trận chiến chống hỏa hoạn.
Với những thành tích nổi bật, người con của vùng đất Láng Thượng đã được Chủ tịch nước trao tặng huy chương chiến sĩ vẻ vang hạng nhất, nhì, ba.
Được Bộ Công an và các cơ quan ban ngành tặng nhiều bằng khen, giấy khen cùng nhiều phần thưởng cao quý khác.
Chồng mất sớm, bà Thủy một nách nuôi hai con thơ. Lúc đó anh Quân mới lên 4, còn em gái vừa mới thôi nôi.
Giờ đây bà như đứt từng khúc ruột khi con trai hy sinh để lại hai cháu nhỏ đang tuổi ăn học, còn bà thì cũng sắp bước vào độ cổ La Hi.
Kìm lấy để mà vào nhìn được con. Người ta dìu các em nó mới, các cháu nó mới dìu vào, thì vào cái nhà lạnh đấy mở cửa ra thì nhìn thấy con. Chỉ căn dặn vài con được vài câu thôi. Mình cũng không nghĩ rằng cái ngày hôm đi làm đấy là ngày định mệnh của con mình.
Ra đi không bao giờ về được với mẹ nữa.
Sống chu toàn trách nhiệm, Thượng tá Đặng Anh Quân là chỗ dựa vững chắc cho gia đình.
Anh ra đi.
Dồn hết gánh nặng lên vai người vợ chân yếu tay mềm. Biến cố khủng khiếp xảy đến đột ngột khiến chị Huyền như rơi xuống vực thẳm của sự buồn đau hụt hẫng. Thực sự đến giờ cũng chẳng muốn tin, đến giờ cũng chẳng muốn nghĩ đến, và cũng chưa muốn đối diện với cái sự thật nó quá là đau đớn. Cũng không còn một cái chỗ dựa và mình cũng không thể dựa vào được nữa. Đôi khi thấy mệt mỏi quá, vì là chẳng bao giờ nghĩ được lại có một